Tại Bình Định, đêm qua, Công an phường Rành Ráng, thành phố Quy Nhơn phối hợp với Công an thành phố đã làm rõ hành vi thuê nhà nghỉ để sử dụng chất ma túy của hàng chục thanh niên.
Nhận được tin báo của người dân, phát hiện có nhiều thanh niên tụ tập đến một nhà nghỉ ở khu vực 5 phường Gành Ráng.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra, phát hiện trong 4 phòng trọ có 41 thanh niên nam nữ biểu hiện sử dụng ma túy với nhiều dụng cụ sử dụng ma túy tổng hợp và đèn bay.
Qua test nhanh, trong số 41 thanh niên có 32 trường hợp dương tính với chất ma túy.